Để được đến trường, hàng ngày gần 50 học sinh ở xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã phải vượt qua nguy hiểm đi trên con mương treo leo hoặc lội qua dòng suối chảy xiết.
Điều đáng nói là thực trạng này lại xảy ra nhiều năm nay và ngay ở một xã vùng thấp của tỉnh Lào Cai.
Đây là cảnh mà hàng ngày gần 50 em học sinh tại trường tiểu học Phú Nhuận 3, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đến trường.
Mặc dù nguy hiểm nhưng các bậc phụ huynh vẫn phải cắt cử nhau để đưa con em mình đi học.
Năm học 2017-2018 này, trường tiểu học số 3, xã Phú Nhuận có hơn 270 em học sinh.
Trong đó có 48 học sinh tập trung ở các thôn Đầu Nhuần, Tân Hồ, Nhuần 2, Nhuần 3, hàng ngày phải vượt qua con suối Nhuần để đến trường.
Có học sinh từ nhà đến trường phải đi 12 km nếu theo đường chính.
Trong khi đó nếu mạo hiểm vượt qua suối thì khoảng cách chỉ còn 4 cây.
Vì vậy mà đa phần các em và phụ huynh vẫn liều mình vượt suối để đến trường.
Vào những ngày mưa lũ, các em thường xuyên phải nghỉ học vì nước dâng cao.
Gia đình thì có người lớn thì còn cõng các em được qua suối, nhưng có gia đình thì lại không có người để tự các em đi qua suối.
Như vậy là hầu như những ngày mưa lũ là các em học sinh ở bên kia suối là các em nghỉ học.
Ban giám hiệu nhà trường cũng kính mong là các cấp lãnh đạo thì cũng cố gắng là quan tâm làm sao mà làm được một cây cầu.
Trước hết thì tạm thời là ngăn không cho các em học sinh đi qua và người dân đi qua trên cầu máng, bởi vì nó rất là nguy hiểm.
Và cũng từ cái việc đó thì người dân thì bắt buộc phải đi vòng rất là xa, và một số phụ huynh thì không có xe máy cho nên phải cõng con qua suối.
Suối đi học càng trở nên khó khăn, nguy hiểm hơn đối với các em học sinh.
Do đó, để bảo đảm an toàn cho các em và những người dân hàng ngày phải lội qua con suối dữ.
Chính quyền các cấp tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng vào cuộc để có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho người dân nơi đây.